Tội. Như vậy, bốn đối tượng gây ra vụ cướp tiệm vàng Kim Phụng đã bị bắt, gồm anh em Lê Đăng Khoa, tự Khoa Máu Lạnh, 26 tuổi, Lê Văn Phương, 22 tuổi, Nguyễn Hồng Khắc và Võ Tấn Quốc. Cả bốn nghi can cùng trú tại huyện Trảng Bàng. Hiện các đối tượng trên đã được di lý về công an huyện Gò Dầu để tiếp tục điều tra làm rõ. Thưa quý vị và các bạn, đám cưới là một ngày vui trọng đại của mỗi người, là nơi để mọi người đến chung vui, chúc mừng hạnh phúc của cô dâu chú rể.
Thế nhưng một vụ việc đau lòng đã xảy ra trong ngày vui này tại một đám cưới ở tỉnh Bình Thuận làm 5 người thương vong.
Vào trưa ngày hôm qua, khi tham dự đám cưới tại nhà hàng tiệc cưới Thuận Yến 2 tại thôn Lương Bình, thị trấn Lương Sơn, huyện Bắc Bình, tỉnh Bình Thuận.
Nhóm thanh niên của nhà trai và nhà gái đã xảy ra mâu thuẫn. Sự việc mất kiểm soát khi hai nhóm sử dụng hung khí lao vào tấn công nhau.
Vụ hỗn chiến khiến anh Nguyễn Hoàng Lan là người thân của cô dâu bị thiệt mạng do vết đâm chí mạng.
Ba thanh niên khác bị thương nặng phải chuyển đến Bệnh viện Đa khoa Bình Thuận cấp cứu.
Cô dâu lao vào can ngăn cũng bị thương nhẹ và đang được điều trị tại địa phương.
Ngày vui của cô dâu chú rể đã trở thành ngày buồn khi án mạng đã xảy ra.
Theo nguyên nhân ban đầu thì nhiều khả năng vụ việc bắt đầu khi các bên đã uống rượu trong đám cưới nên không kiểm soát được mình.
Chỉ từ mâu thuẫn rất nhỏ đã gây hậu quả đau lòng.
Đây là lời cảnh báo cho mỗi chúng ta khi sử dụng rượu bia trong các cuộc vui để mình vừa đảm bảo sức khỏe.
Hạn chế vi phạm pháp luật, giữ gìn hạnh phúc gia đình và góp phần đảm bảo an ninh trật tự.
Một thông tin mà chúng tôi vừa mới nhận được, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hòa Bình.
Vừa tiếp tục lập thêm một chiến công xuất sắc khi bắt được đối tượng Trần Mỹ Hạnh.
Trú tại thành phố Điện Biên, tỉnh Điện Biên về hành vi vận chuyển trái phép hai bánh heroin.
Đối tượng khai nhận là vận chuyển số ma túy trên cho một người phụ nữ lạ mặt, không rõ tên tuổi, địa chỉ ở đâu.
Và thông tin chi tiết chúng tôi sẽ phản ánh tới quý vị và các bạn trong bản tin 113 online vào lúc 15 giờ chiều ngày hôm nay.
Liên quan đến đại án kinh tế làm thất thoát gần 2.500 tỷ đồng tại Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Agribank.
Theo đúng như dự kiến, vào sáng nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã bắt đầu ngày làm việc thứ hai.
Phiên xử phúc thẩm đại án kinh tế tại ngân hàng Agribank.